Nhiều thế hệ. Với mong muốn giới thiệu hình ảnh đất nước và con người Tây Nguyên cũng như những nét văn hóa đặc sắc nơi đây, Ban Quản lý khu làng các dân tộc thuộc Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam đã quyết định dành cả tháng 7 để quảng bá về văn hóa Tây Nguyên với chủ đề Âm vang Tây Nguyên. Trong khuôn khổ giới hạn của chương trình lần này, Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc tập trung giới thiệu đến du khách không gian văn hóa của dân tộc Ê Đê và dân tộc Tà Ôi. Đến với chương trình Âm vang Tây Nguyên lần này, các
đây cũng là một trong những điểm nhấn trong chương trình âm phang tây nguyên năm nay
Cái nét văn hóa của mình là mình phải có người làm. Mạch chảy văn hóa chỉ có thể được tiếp nối khi có sự chung tay của lớp trẻ. Hiểu rõ được điều này, Ban Quản lý Khu làng văn hóa du lịch các dân tộc đã mời nhiều nghệ nhân trẻ ra biểu diễn trong đợt này. Đây cũng là một trong những điểm nhấn trong chương trình Âm vang Tây Nguyên năm nay. Chúng tôi cùng với địa phương để tìm ra các cái nhóm nghệ nhân trẻ để có cái sự truyền dạy từ các nhóm nghệ nhân già.
Và đó những là cái câu chuyện tiếp nối mang tính dân gian mà hiện giờ đang được làng phối hợp cùng một số địa phương Tây Nguyên.
Để tiếp nối gìn giữ không chỉ ở làng mà tiếp nối gìn giữ ở cả vùng đồng bào.
Chúng tôi nhận thấy đấy là một trách nhiệm và đó cũng là một cái nội dung mà có thể vừa bảo tồn vừa phát huy.
Được nét văn hóa vì rất là nhiều những câu chuyện dân gian, những cái ca khúc, những cái tập quán.
Mà qua những câu chuyện của người già truyền lại đã làm cho cuộc sống hiện tại của thế hệ trẻ.
Đặc biệt là thế hệ trẻ của đồng bào dân tộc Tây Nguyên trở nên phong phú hơn.
Những nghệ sĩ trẻ, họ không chỉ mang lời ca tiếng hát của dân tộc mình để giới thiệu đến du khách.
Mà bằng sức trẻ, họ đang nỗ lực hết mình để ngọn lửa văn hóa của dân tộc mình sẽ được cháy mãi.
Em muốn cho họ thấy là cái phong tục của mình nó độc đáo hay là nó phong phú như thế nào.
Là người Ê Đê mình có thể mà giữ gìn với lại cho.
Truyền mấy đứa em sau sau nữa.
Bên cạnh không gian náo nhiệt, du khách còn tìm hiểu nghệ thuật dệt vải của người Ede.
Những bộ trang phục truyền thống của người Ê đê đều do bàn tay những người phụ nữ trong gia đình làm nên.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay, nghề dệt vải truyền thống của người Ê đê ít được thế hệ trẻ quan tâm nên đang bị mai một.
Chính vì thế, bản thân mỗi người phụ nữ Ede này đều mong muốn nghề dệt vải không chỉ là truyền lại cho những thế hệ sau.
Mà còn giới thiệu đến du khách để hiểu.

Em cũng rất là phục những người nữ, những người phụ nữ của dân tộc Ê Đê.
Tại vì em cảm thấy khi mà sinh ra người ta đã cứ suốt ngày ngồi dệt vải ấy ạ.
Thì tụi em là một lớp trẻ này, thì khi mà nếu như đặt tụi em vào những cái người như thế để suốt ngày ngồi để dệt vải như vậy.
Thì em nghĩ là em sẽ không thể làm được như vậy và cảm thấy wow, trên đời này có những người như thế thật là phi thường.
Đến với Âm vang Tây Nguyên.
Du khách còn được tìm hiểu về nghề dệt zèng của dân tộc Tà Ôi.
Đây là một trong những ngành nghề truyền thống ra đời sớm và đến nay vẫn được duy trì.
Những tấm rèng là lễ vật cũng là trang phục không thể thiếu trong sinh hoạt cộng đồng hoặc các lễ hội quan trọng của đồng bào vùng cao A Lưới.
Không chỉ tìm hiểu nét văn hóa đặc sắc qua các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Du khách được biết đến văn hóa Tây Nguyên qua triển lãm ảnh về đất và.
Người Tây Nguyên.
Hàng trăm bức ảnh với hàng trăm góc máy khác nhau khai thác đời sống vật chất cũng như đời sống tinh thần của những dân tộc đang cư trú tại đây.
Lần đầu tiên mình đến đây thì mình cảm thấy ở đây nó khá là hoang sơ.
Nhiều công trình ở đây nó có rất nhiều nét văn hóa khá là đặc sắc.
Những cái nhạc cụ hay là những cái công.
Chiêng mình xem ở trên TV thì mình đã được tận mắt nhìn thấy và được trải nghiệm với nó thì mình cảm thấy khá là thú vị.
Qua đấy thì mình cũng cảm giác được là cái đời sống văn hóa của người dân tộc khá là phong phú.
Hôm nay đến với khu cộng đồng văn hóa dân tộc 54 dân tộc anh em của Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội.
Một cảm giác rất là tuyệt vời bởi vì đưa tôi về với không gian sống tràn đầy sắc màu của văn hóa.
Một cảm giác mà tôi cảm nhận đó là con người ở đây.
Những dân tộc anh em sống ở nơi đây rất là thân thiện, rất là chan hòa.
Chúng tôi có thể hiểu nhau, có thể tìm hiểu các hoạt động sản xuất cũng như hoạt động văn hóa vui chơi giải trí của họ.
Đúng là Đại ngàn Tây Nguyên, tên gọi đã chứa đựng tất cả rừng, núi và con người với sức mạnh của đại ngàn.
Hoạt động của họ, lời ca tiếng hát của họ, các phong trào văn hóa văn nghệ của họ.
Thực sự để lại ấn tượng sâu sắc đối với tôi, một du khách ở nơi xa đến thăm nơi này.
với nỗ lực quảng báo
Với nỗ lực quảng bá.
Những giá trị văn hóa của mảnh đất Tây Nguyên, của chính những con người nơi đây.
Cùng với sự giúp sức của những cơ quan quản lý liên quan.
Chắc chắn ngọn lửa cao nguyên sẽ cháy mãi.
Văn hóa Đại Ngàn sẽ tiếp nối từ thế hệ này sang thế hệ khác như một mạch nguồn vô tận.
chương trình đời sống văn nghệ
Nghệ tuần này của chúng tôi cũng xin được tạm dừng tại đây.